Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Việt Cường ở Quảng Ninh.
Nghệ danh là Châu Việt Cường về tội giết người.
Cùng ra hầu tòa với Châu Việt Cường còn có Phạm Đức Thế quê ở Ninh Bình.
Người này bị truy tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào rạng sáng ngày 5 tháng 3 năm hai nghìn.
Châu Việt Cường cùng với Thế, Đoàn Quý Nguyên.
Tức ca sĩ Nam Khang và Đỗ Phượng Anh quê Sơn La và Trần Mỹ Hát.
Đến nhà Thế sử dụng ma túy.
Đến khoảng hơn 8 giờ ngày 6 tháng 3 năm 2018.
Cả Châu Việt Cường và chị Hát đều có biểu hiện bị ảo giác do sử dụng ma túy.
Nghĩ chị Hát bị ma nhập, cần dùng tỏi để đuổi ma.
Cường cùng Thế và Phượng Anh chạy đi mua tỏi.
Cường đã lấy tỏi ném vào người chị Hát.
Và nhét một củ tỏi có kích thước 4,5 x 6 cm vào khoang miệng của chị Hát.
Chưa dừng lại, Cường liên tục nhét tổng cộng 33 nhánh tỏi vào miệng.
Của bạn gái.
Khiến nạn nhân bị tử vong sau đó.
Nhận được tin báo, công an phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Đã đến hiện trường đưa Cường, Thế cùng những người có liên quan về trụ sở để làm việc.
Tại đây, qua kiểm tra chiếc ví của Thế, công an phát hiện một gói ni lông.
Bên trong có chứa ma túy loại ketamin.
Biên bản khám nghiệm tử thi cho thấy.
Nguyên nhân nạn nhân chết là vì ngạt cơ học do bít tắc hoàn toàn đường hô hấp.
Diễn biến phiên xét xử chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin sau.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam hai cán bộ Trung tâm Kỹ thuật Tài nguyên và Môi trường.
Thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Giang.
Đó là Thân Đức Thanh, trưởng phòng đo đạc và Nguyễn Văn Lực, cán bộ phòng đo đạc.
Hai đối tượng này bị khởi tố bắt tạm giam về vi phạm quy định về bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Được biết, hai bị can đã có quá trình tham gia triển khai công tác bồi thường.
Giải phóng mặt bằng dự án xây dựng khu du lịch tâm linh sinh thái Tây Yên Tử.
Xã Tuấn Mậu, huyện Sơn Động và liên quan đến nhiều sai phạm.
Lại có thêm đối tượng là người đứng đầu của một trường học bị khởi tố.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là Nguyễn Xuân Hợp, trú tại huyện Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hợp đã lợi dụng vị trí là hiệu trưởng của một trường tiểu học và trung học cơ sở.
Trên địa bàn để thực hiện hành vi lừa đảo hàng trăm triệu đồng của người dân.
Theo điều tra của cơ quan công an, Nguyễn Xuân Hợp, nguyên hiệu trưởng trường tiểu học.
Và Trung học cơ sở Dương Hòa, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã hứa hẹn với nhiều người là có khả năng xin việc làm.
Và đã lừa đảo chiếm đoạt gần 900 triệu đồng của người dân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Hợp.
Để điều tra và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, giả danh lực lượng chức năng như là công an, quân đội, cán bộ tòa án.
Giả vờ có mối quan hệ thân thiết với các phòng nhân sự của cơ quan nhà nước.
Nhiều đối tượng đã thành công trong việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Và mặc dù chúng tôi đã liên tục đưa ra cảnh báo.
Song không phải ai cũng đủ tỉnh táo để nhận biết các đối tượng này.
Và mới đây thì Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hồ Thị Ánh Tuyết.
Với những thủ đoạn như trên.
Từ tháng 5 năm 2017 đến đầu năm hai nghìn mười chín.
Tuyết tung tin mình là cán bộ của một cơ quan nhà nước cấp trung ương.
Đóng ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Có quen biết với nhiều lãnh đạo của cơ quan khác.
Nên có khả năng đi lo lót chạy xin được cho người khác vào làm.
Tại các đơn vị công an, kiểm toán nhà nước, giáo viên, v v.
Với thủ đoạn đó, Tuyết đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của một số người dân.
Toàn bộ số tiền đó Tuyết đã đem chi tiêu hết.
Tại cơ quan công an, Tuyết luôn tỏ thái độ ngoan cố, khai báo quanh co, không thành khẩn.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Và đề nghị những ai là nạn nhân của đối tượng Hồ Thị Ánh Tuyết.
Thì thông báo ngay với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Để được hướng dẫn giải quyết.
Địa chỉ liên hệ tại 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
gặp điều tra viên nguyễn tuấn anh số điện thoại chín trăm bốn mươi bốn ba trăm sáu mươi một bảy trăm mười bảy
Lực lượng chức năng công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt xóa thành công.
Một nhóm đối tượng thực hiện hàng loạt vụ cướp giật tài sản của người đi đường trên địa bàn.
Các đối tượng trong băng nhóm này gồm Nguyễn Tiến Quang sinh năm 1999.
Trịnh Minh Hoài sinh năm 1998 và Lăng Kim Sang sinh năm 1988.
Cùng chú tại quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận rủ nhau đi cướp giật để lấy tiền mua ma túy.
Trong khi đó, tại Đắk Lắk, nhờ sự giúp đỡ nhiệt tình của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Cư Mờ Ga cũng đã làm rõ và bắt giữ được nhóm đối tượng.
Thực hiện một vụ cướp tiền liều lĩnh trên đường.
Vụ việc xảy ra ngay trung tâm xã Ea Chun, huyện Chư Mờ Ga giữa ban ngày.
Khi chị Nguyễn Thị Thanh Tuyền, chú tệ xã Ea Chun, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Đang chạy xe máy thì bất ngờ bị hai thanh niên lạ phóng xe từ phía sau lên.
Cướp giật túi sách bên trong có 20 triệu đồng.
Hôm qua từ lúc 8 giờ sáng tôi đi lấy xăng.
Về tới đây thì gặp hai đối tượng đi đằng sau, tôi cũng không biết nữa.
Trong lúc đó tôi vừa đi thì thấy hai đối tượng giật cái giỏ của tôi.
Xong rồi chạy tới tôi nghĩ là ai giỡn không hay.
Tôi nhìn tới là thấy họ xách cái giỏ nhét tới đằng trước.
Là tôi biết người ta ăn cướp.
Xong tôi mới hô lên là tôi kêu à, cướp, cướp, cướp, cướp là tôi đuổi theo.
Khi nghe chị Tuyền hô hoán cướp.
Anh Phạm Một số người dân khác truy đuổi theo hai đối tượng trên.
Sau khi nghe tri hô đang làm ở nhà, nghe tri hô cướp, cướp, cướp.
Mình mới quay đầu xe ra đuổi theo.
Lúc đó mình không có sợ hãi.
Tại vì mình thêm trên thông tin đại chúng là những đối tượng như này là.
Cũng cố gắng bắt để là giao cho công an xử lý.
Tại thấy những như này là nó trật tự nó không tốt mấy.
Nó không tốt cho cảm thấy phải cố gắng bắt cho được.
Bị truy đuổi khoảng 3 km, xe của hai tên cướp đã bị tắt máy.
Nên mọi người đuổi kịp và vây bắt được hai đối tượng này.
mặc dù hai đối tượng đã rút dao gậy ba khúc và bình xịt hơi cay ra liều lĩnh chống trả lỗi của họ
Bình xịt hơi cay ra, liều lĩnh chống trả quyết liệt.
Thế nhưng người dân vẫn dũng cảm vây giáp dồn đến cùng.
Khi thấy có xe máy đỗ gần đó có sẵn chìa khóa.
Hai đối tượng đã cướp luôn xe để tẩu thoát.
Biết công an sẽ lần theo biển số xe của mình bỏ lại ở hiện trường.
Không thể trốn thoát được.
Vào sáng ngày hôm sau, Nguyễn Thanh Huy ở xã Pơ Rang, huyện Krông Puk, tỉnh Đắk Lắk.
Là một trong hai tên cướp đã phải ra đầu thú.
Khi đi, Thanh có cầm trong người gậy ba khúc, dao bấm và một bình xịt hơi cay.
Em đã chở Thanh đi nguyên đêm từ 11 giờ cho tới 7 giờ sáng hôm sau.
Rồi sau đó thực hiện hành vi cướp tài sản của chị gái đi trên đường.
Đối tượng còn lại là Phan Sĩ Thanh, 26 tuổi.
Đã được cơ quan công an cùng với gia đình vận động.
Nên cũng đã ra đầu thú sau hơn 2 tháng lẩn trốn.
Ngoài vụ cướp trên, công an huyện Chư Mờ Ga còn làm rõ.
Tên Thanh từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nghiện ma túy từ năm 2014 đến nay.
Và trước đó.
Còn thực hiện một vụ trộm cắp tài sản.
Ở xã Ea Drang, huyện Chư Mờ Ga.
Thông tin từ Kiên Giang.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức chơi đá gà ăn tiền.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với công an xã Đông Hòa phát hiện và triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Tại hiện trường ở khu đất trống thuộc xã Đông Hòa, huyện An Minh.
Lực lượng công an đã tạm giữ 18 người đàn ông.
Cùng vật chứng là 10 con gà trống đá.
Một cặp cửa khoảng 100 triệu đồng.
Và nhiều phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Được biết tụ điểm đá gà này do Nguyễn Văn Nhã.
Trú tại xã Nam Thái, huyện An Biên.
Đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Mỗi độ gà từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Hiện công an huyện An Minh.
Đang tạm giữ các đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã thông báo kết quả đấu tranh với công ty cổ phần thương mại.
Dịch vụ vận tải Tín Nghĩa.
Do liên quan đến hoạt động cho vay với lãi suất.
Lên đến 328% một năm.
Đây là công ty do đối tượng Nguyễn Giang Huy.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Thường trú tại Hải Phòng cầm đầu.
Trước đó, công an thành phố Thanh Hóa.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đồng loạt khám xét 8 điểm kinh doanh của công ty này.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hải Phòng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 18 đối tượng.
Thu giữ 510 bộ hồ sơ tài liệu vay nợ của khách hàng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi.
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Các đối tượng đã thành lập công ty.
Với hệ thống khoảng 50 chi nhánh trên toàn quốc.
Tuy nhiên, công ty này không thực hiện đúng ngành nghề đăng ký kinh doanh.
Mà thực hiện các hành vi cho vay nặng lãi.
Cho nhiều người dân ở các tỉnh thành.
Vay với số tiền giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Với hành vi phát tờ rơi quảng cáo.
Có dấu hiệu cho vay nặng lãi.
Hai đối tượng Hoàng Tuấn Phương và Lê Ngọc Tường.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội.
Đã bị công an xã Thành Lợi.
Huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Mời đến trụ sở để làm việc.
Cụ thể vào sáng ngày 6 tháng 3.
Phương và Tường điều khiển xe máy.
Biển kiểm soát Hà Nội trên quốc lộ 54.
Hướng từ thị xã Bình Minh.
Về huyện Bình Tân.
Khi đến khu vực xã Thành Lợi, huyện Bình Tân.
Cả hai lấy tờ rơi trong túi xách.
Giải xuống đường với nội dung.
Cho vay trả góp, thủ tục nhanh gọn.
Giải ngân nhanh trong ngày.
Thì bị công an xã Thành Lợi phát hiện.
Yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trong cốp xe.
Có nhiều tờ giấy có nội dung tương tự.
Và các giấy tờ khác có liên quan.
Và đã mời Phương và Tường về cơ quan làm việc.
Tại cơ quan công an, cả hai đối tượng khai nhận.
Số tờ rơi trên do một người đàn ông.
Ở thành phố Cần Thơ thuê phát tán.
Tại các tỉnh Vĩnh Long, Đồng Tháp.
Và thành phố Cần Thơ từ nhiều năm nay.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an.
Tiếp tục làm rõ để xử lý.
Thưa quý vị, có bình yên thì mới hạnh phúc.
Chính vì vậy mà thời gian qua.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh triệt xóa các loại tội phạm.
Và tệ nạn xã hội, nhất là tội phạm.
Liên quan đến tín dụng đen để mang lại.
Cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Và đã được đông đảo nhân dân tin yêu mến phục.
Đây là đối tượng Dương Phúc Hậu.
Sinh năm 1997.
Chú tại xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị các trinh sát công an huyện Nghĩa Hành.
Tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Khi đang bán ma túy trên tuyến tỉnh lộ 6.
sáu trăm hai mươi tám thuộc địa bàn huyện nghĩa hành
Vào khoảng 22 h 30 phút đêm ngày 5 tháng 3, hậu.
Cùng với người tình là Lê Thị Trinh.
Sinh năm 1986, huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định.
Bán gần 20 viên ma túy tổng hợp.
Cho một số đối tượng nghiện.
Thu giữ tại nhà trọ của hai đối tượng này.
Viên ma túy tổng hợp.
Cùng với nhiều tăng vật liên quan đến vụ án.
Hai đối tượng này.
Chuyên cung cấp ma túy cho khách.
Ở một số quán karaoke trên địa bàn.
Thành phố Quảng Ngãi và huyện Nghĩa Hành.
Qua những gì Phương làm.
Con thấy hối hận.
Công an điều tra.
Chắc vậy luôn.
Tha thứ.
Có hả người.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đấu tranh làm rõ và triệt phá.
Gần 10 vụ phạm pháp hình sự và tệ nạn xã hội.
Điển hình như triệt phá ổ đá gà lớn.
Tại nhà ông Nguyễn Văn Đô.
Ở xã Hành Thiện.
Thu giữ gần 100 triệu đồng.

Các tịch ghi cá cược với số tiền trên 300 triệu đồng.
Và một số vật dụng liên quan.
Đặc biệt công an huyện đã triệt phá.
Nhóm hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê.
Đã cho hơn 70 người dân.
Vay số tiền trên 500 triệu đồng.
Với lãi suất từ 250 đến 350% một năm.
Việc chủ động chấn áp hiệu quả.
Với loại tội phạm này.
Đã được nhân dân đồng tình mến phục.
Công an hành triệt phá.
Được cái băng nhóm mà cho vay nặng lãi.
Thì đó là một hành động tốt.
Và với một người công dân.
Địa phương.
Thì tôi thấy đó là.
Cần phát huy.
Và đồng thời qua đây thì tôi đề nghị.
Với lực lượng.
Các lực lượng chức năng.
Cũng như các cơ quan liên quan.
Thì cố gắng triệt phá.
Cho nó sang.
Để cho cái cuộc sống của người dân.
Và cũng như nói chung.
Trong toàn xã hội nó ổn định.
Với tinh thần kiên quyết.
Tấn công trấn áp tội phạm và tệ nạn xã hội của công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi không chỉ góp phần đảm bảo an ninh trật tự, làm trong sạch địa bàn mà đã.
Và đang được nhân dân tin yêu và mến phục. Công an huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
của công an huyện nghĩa hành
Tiên Thành, tổ công tác của công an huyện Phục Hòa đã phát hiện.
không chỉ góp phần đảm bảo an ninh triệt tự
Làm thuốc chữa bệnh. Hiện lực lượng chức năng đã phá nhổ và tiêu hủy theo quy định của pháp luật. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành
Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Kỳ.
được nhân dân tin yêu và mến phục
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng là đối tượng Phan Thanh Long, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Hòa Khê, quận.
Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng. Và đối tượng Trương Ngô Quang Duy, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ 56, phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, bị công an quận.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất